Trong lúc cơn ghen và cơn say cùng nổi lên, Bạc đã lấy hai cây dao đâm liên tiếp 11 nhát vào người, làm chị Bình tử vong tại bệnh viện.
Sau khi gây án, Bạc đã đến cơ quan công an tự thú.